Chiều ngày 31 tháng 7, ông Đặng Bá Quang, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng.
Xảy ra tại tiểu khu 142 và tiểu khu 145 xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.
Đây là vụ khai thác rừng trái phép có quy mô lớn nhất từ trước đến nay xảy ra ở huyện này và có dấu hiệu phạm tội hình sự.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại hiện trường để ghi nhận vụ phá rừng nghiêm trọng này.
Đây là hiện trường vụ phá rừng phòng hộ thuộc khoảnh 4, tiểu khu 142, xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.
Hàng loạt cây rỗi nhiều năm tuổi đã bị lâm tặc triệt hạ nằm ngổn ngang.
Nhiều cây bị đốn hạ có đường kính từ 80 cm đến hơn 1 mét.
Tại các gốc cây bị hạ, dấu vết cưa máy vẫn còn rất mới.
Ngay sau khi phát hiện ra vụ phá rừng.
Cơ quan chức năng huyện đã lập các chốt chặn bảo vệ hiện trường.
Lực lượng kiểm lâm cũng như lực lượng quản lý bảo vệ rừng thì nó còn rất là mỏng so với cái yêu cầu công tác quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn.
Cái thứ hai thì bây giờ các cái đối tượng vi phạm, nhất là các cái đối tượng lâm tặc mà khai thác gỗ thì cũng rất là manh động.
Dùng rất là nhiều các cái thủ đoạn để mà thực hiện cái hành vi.
Trước đó, ngày 22 tháng 7 năm hai nghìn mười chín.
Tổ công tác huyện Vĩnh Thạnh tiến hành kiểm tra rừng tại khoảnh 4 tiểu khu 142 và khoảnh 8 tiểu khu 145 thuộc lâm phận xã Vĩnh Sơn.
Đã phát hiện 15 cây gỗ rỗ, nhóm 3 bị cưa hạ trái phép, dấu vết còn mới.
Mở rộng kiểm tra, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thêm 8 cây gỗ rỗi bị cưa hạ trái phép tại khu vực này.
Dấu vết đã cũ, gỗ đã bị cưa xẻ và vận chuyển ra khỏi hiện trường.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản, tạm giữ 134 phách gỗ sẻ.
với khối lượng khoảng mười hai phát
Hai mét khối, khoảng 25 mét khối gỗ tròn, đồng thời thu giữ toàn bộ vật dụng lán trại.
Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định Phan Trọng Hổ cho biết.
Đã gửi văn bản kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định.
Chỉ đạo công an tỉnh và các cơ quan chức năng tổ chức điều tra.
Xác minh làm rõ đối tượng khai thác rừng trái phép.